Nga sẽ thử nghiệm vaccine COVID-19 Sputnik V dạng xịt mũi trên tình nguyện viên trưởng thành nhằm kiềm chế số ca nhiễm và tử vong.
Theo hồ sơ đăng ký công bố hôm 12 tháng 10, vaccine COVID-19 Sputnik V dạng xịt mũi sẽ được thử nghiệm hai liều trên tình nguyện viên trưởng thành.
Tại một bệnh viện ở thành phố Saint Petersburg. Hồ sơ không nêu thời gian thử nghiệm lâm sàng dự kiến.
Nga đã nhanh chóng phát triển vaccine Sputnik V sau khi đại dịch bùng phát năm ngoái.
Nhưng việc triển khai tiêm chủng diễn ra chậm bởi nhiều người Nga e ngại trước các sản phẩm y tế mới.
Tổng thống Nga Vladimir Putin cho hay Nga cần đẩy nhanh chiến dịch tiêm chủng trước tình hình COVID-19 nghiêm trọng.
Tiêm phòng giúp bảo vệ người dân khỏi nhiễm bệnh và các triệu chứng nghiêm trọng, Putin nói, chúng ta cần tăng tốc độ tiêm chủng.
Nga là vùng dịch lớn thứ 5 thế giới với 7.832.964 ca nhiễm và 218.345 ca tử vong, tăng so với hôm trước lần lượt là 28.190 và 973 ca.
thế giới ghi nhận hai trăm ba mươi chín ba trăm linh ba
Ca nhiễm nCoV và 4.874.613 ca tử vong, trong khi 214.840.566 người đã bình phục, theo trang thống kê thời gian thực Worldometer.